Công nghệ số, đổi mới và sáng tạo. Chính nhờ cái sự phát triển của mạng internet mà nó thúc đẩy cái tiến trình chuyển đổi số. Còn bây giờ thì khi mà chúng ta thấy rằng là trong khoảng 20 năm qua, khi mà cái hạ tầng internet tại Việt Nam, hạ tầng viễn thông tại Việt Nam được phát triển rất là mạnh mẽ, công nghệ mới được ứng dụng, giá thành dịch vụ được giảm, thì nó thúc đẩy và đẩy mọi cái thứ kinh doanh của tất cả các doanh nghiệp lên trên hạ tầng internet. Thì chúng ta có thể cho rằng là quan niệm rằng là cái hạ tầng internet nói theo nghĩa rộng thì chính là cái yếu tố quan trọng, căn bản và là yếu tố thúc đẩy cái việc chuyển đổi số của Việt Nam nói riêng và của khu vực nói chung. Năm 2019, dân số Việt Nam đạt mốc xấp xỉ 97 triệu dân với 64 triệu người sử dụng Internet, tăng đến 28% so với năm 2017 và 6% là số người sử dụng Internet ít nhất một lần trong tuần.
Đó cũng là thời cơ thuận lợi để các doanh nghiệp, cơ quan, tổ chức phát triển nhiều dịch vụ trên môi trường mạng ở Việt Nam.
Với chức năng nhiệm vụ của mình thì chúng tôi đang nỗ lực để phục vụ cái việc mà cung cấp một cái hạ tầng quan trọng cho Internet Việt Nam phát triển cũng như là cho quá trình chuyển đổi số.
Với IPv6, có thể nói là chúng ta đang chuẩn bị sẵn sàng một cái hạ tầng về không gian số cho các cái việc phát triển các cái thiết bị kết nối mạng, ví dụ như cái dịch vụ kết nối mạng Internet of Things IoT, các cái hoạt động hỗ trợ cho phần đô thị thông minh rồi.
Cả các cái phần mà liên quan đến cái cảm biến môi trường nhiệt độ để xây dựng và hình thành một cái môi trường để internet phát triển. Chuyển đổi số có thể hiểu là chuyển đổi tất cả các hoạt động lên môi trường mạng.
Internet đóng vai trò quan trọng trong quá trình chuyển đổi số.
Sự kiện Internet Day 2019 được kỳ vọng sẽ mang đến cái nhìn tổng quan.
Đề xuất những giải pháp.
Và sáng kiến đổi mới, sáng tạo nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp trong nước phát triển và hoàn thiện việc chuyển đổi số, hướng đến một xã hội số.
Trong phần tiếp theo của chương trình, bác sĩ trẻ tình nguyện về vùng khó khăn.
Việt Nam nhận cờ đăng cai SEA Games 31.
Vừa qua, Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia phối hợp cùng Bệnh viện Medlatec tổ chức buổi lễ.
Phát động phong trào hiến tặng mô tạng với thông điệp.
Trao tặng yêu thương nối dài sự sống đối với đội ngũ cán bộ y bác sĩ của bệnh viện.
Tại buổi lễ, đại diện ban lãnh đạo Bệnh viện Medlatec đã kêu gọi toàn bộ cán bộ công nhân viên.
Và đội ngũ y bác sĩ tham gia hiến tặng mô tạng, trao tặng yêu thương, nối dài sự sống.
Là thông điệp nhân văn được lan truyền với tâm niệm chung là khi chúng ta chết đi.
Sự sống vẫn tiếp tục có thể kéo dài nếu bạn trao tặng một phần cơ thể quý báu cho những người đang.
Cần ghép tạng. Đối với người đã qua đời hoặc chết não, mô tạng của họ có thể cứu sống ít nhất.
Người khác. Hưởng ứng phong trào, đã có 615 trường hợp ký vào bản cam kết tự nguyện hiến tặng toàn bộ.
Cơ thể hoặc một số mô tạng trong buổi lễ phát động. Tại Nghệ An, những ngày vừa qua do thời tiết.
Rét đậm kéo dài khiến cho số lượng trẻ bị các bệnh về đường hô hấp tới khám và điều trị tại.
Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An tăng cao.
Trung bình mỗi ngày, Bệnh viện Nhi tiếp nhận trên 1.000 bệnh nhân tới thăm khám và điều trị.
Cao gần gấp đôi so với ngày thường.
Thời điểm này, ngay từ sáng sớm, tại hành lang các khoa khám nội và khám ngoại của Bệnh viện Sản.
Nhi Nghệ An đều chật kín phụ huynh cùng trẻ nhỏ đợi để khám bệnh. Hiện tại.
Bệnh viện đang điều trị nội trú cho trên 1.300 trẻ nhỏ. Nguyên nhân của tình trạng này là do.
Tại Nghệ An, thời tiết đang rét đậm trong khoảng 10 ngày qua, nhiệt độ nhiều nơi giảm xuống dưới.
Độ C, đặc biệt tại một số xã thuộc huyện miền núi Nghệ An đã xuất hiện băng giá.
Việc gia tăng trẻ tới khám và điều trị tại thời điểm hiện nay khiến một số khoa tại bệnh viện.
Sản Nhi Nghệ An quá tải.
Công tác chăm sóc và điều trị bệnh nhân gặp một số khó khăn.
Riêng tại khoa hô hấp đang điều trị nội trú cho 180 trẻ, trong khi đó số giường thực kê tại khoa chỉ 120 giường.
Do đó nhiều phòng điều trị có 2 đến 3 cháu ở ghép trên một giường bệnh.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
Khoa có đông bệnh nhân tới khám và điều trị.
Ngoài ra, bệnh viện cũng đã bố trí nhân viên trực 24 trên 24 giờ ở các đường dây nóng để kịp thời trả lời các thắc mắc, tư vấn cho các nhà thuốc, tư vấn sức khỏe trực tiếp cho người dân.
Các huyện vùng cao tỉnh Thanh Hóa đang trải qua đợt rét nhất từ đầu năm tới nay, khi nhiệt độ tại một số nơi đã xuống dưới 10 độ về đêm và sáng sớm.
Ban ngày trời nắng với nền nhiệt chênh lệch cao. Hiện chính quyền và người dân địa phương đang triển khai nhiều biện pháp để bảo vệ sức khỏe của đàn gia súc.
Huyện miền núi Lang Chánh có khoảng 11 con trâu và 4 con bò.
Trong dịp rét, cán bộ Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp đã đến các xã, thị trấn, khuyến cáo người dân không chăn thả ngoài trời khi nhiệt độ dưới 15 độ C.
Chuẩn bị thức ăn dự trữ cho đàn gia súc những ngày giá buốt, cho trâu bò uống nước muối, pha loãng để tăng cường sức đề kháng, dùng bạt che chắn chuồng trại để chống rét.
Rồi thời tiết lạnh thì được sự vận động của chính quyền thì cũng vận động cho tôi đưa trâu bò về chuồng trại.
Để nó chia, để nó khỏi phải lạnh và đốt lửa cho nó sưởi ấm thì nó không tránh cái tức là chết rét rồi nó thiệt hại của trâu bò.
Thứ hai là dự trữ nguồn thức ăn tinh và thô như là rơm rạ và đồng thời khuyến cáo bà con nên trồng thêm cỏ voi để dự trữ vào mùa đông.
Đồng thời chúng tôi đã phối hợp với thú y và khuyến nông thôn bản của các xã thị trấn tiếp tục quan tâm và hướng dẫn.
tuyên truyền cho bà con
Con biết về các cái biện pháp phòng chống đói rét cho trâu bò trong mùa đông này.
Trong những ngày tới, tỉnh Thanh Hóa tiếp tục có không khí lạnh cường độ mạnh, trời hanh khô, có sương mù, sương muối.
Nhiệt độ thấp nhất ở các huyện miền núi vùng cao xuống từ 8 đến 9 độ C.
Vì vậy ngành nông nghiệp và bà con nông dân đang tập trung phòng chống đói rét cho đàn trâu bò.
Góp phần hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại cho người chăn nuôi trong những ngày đông giá.
Đối với người dân sinh sống tại vùng sâu vùng xa.
Cơ hội tiếp cận với các dịch vụ y tế chất lượng cao vẫn còn nhiều hạn chế.
Vì vậy, thời gian qua, nhiều bác sĩ trẻ có trình độ tình nguyện về vùng khó khăn công tác.
Đã mở ra hy vọng mới giúp củng cố nguồn nhân lực cho y tế cơ sở.
Khắc phục tình trạng quá tải ở các bệnh viện tuyến trên.
Nguồn nhân lực y tế, đặc biệt là nhân lực chất lượng cao tại các vùng cao, vùng khó khăn.
Đang là bài toán khó giải của ngành y.
Theo tính toán của Bộ Y tế, hiện nay tại 62 huyện nghèo của cả nước đang thiếu khoảng 600 bác sĩ.
Trước thực tế nêu trên, Bộ Y tế đã triển khai dự án thí điểm đưa bác sĩ tình nguyện về công tác.
Tại miền núi, vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo, vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn.
Ưu tiên 62 huyện nghèo, gọi tắt là dự án 585.
Từng tham gia nhiều chuyến đi tình nguyện khi còn là một sinh viên Đại học Y Hà Nội.
Bác sĩ Nguyễn Văn Hiếu đã sớm chứng kiến những thiếu thốn và thiệt thòi của bà con vùng cao.
Khi không có điều kiện được chăm sóc sức khỏe đầy đủ.
Là một trong bảy bác sĩ tốt nghiệp khóa đầu tiên của dự án 58.
Năm 2017, bác sĩ Hiếu lên đường về công tác tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Một trong những địa bàn khó khăn nhất của cả nước.
Vào đây thì là tất cả bà con và nhân dân ở trong huyện Mường Nhé được nhờ rất nhiều về cái công tác chăm sóc của đồng chí Hiếu, rất là tận tình chăm lo cho từng người bệnh. Đến tháng 10 năm 2019, đã có 354 bác sĩ được đào tạo và 77 bác sĩ đã về làm việc.
Tại 37 huyện nghèo của các tỉnh miền núi phía Bắc và miền Trung.
Dự án thí điểm bác sĩ tình nguyện là bước đột phá của ngành y tế.
Trong việc tiến tới bảo đảm đủ số lượng nguồn nhân lực có trình độ chuyên môn.
Kỹ thuật cao, đáp ứng được nhu cầu chăm sóc sức khỏe của nhân dân ở địa phương còn khó khăn.
Qua đó tạo cơ hội cho đông đảo người nghèo, người dân ở vùng sâu vùng xa.
Vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn được tiếp cận với các dịch vụ y tế có chất lượng ngày một tốt hơn.
Hạn chế chuyển tuyến điều trị không cần thiết, góp phần giảm quá tải ở các bệnh viện tuyến trên.
Tránh lãng phí cho người dân, cộng đồng và xã hội.
Tuy nhiên, một thách thức lớn đặt ra là sau khi hoàn thành thời gian công tác tại huyện nghèo.
Theo quy định của dự án, khoảng trống mà các bác sĩ trẻ tình nguyện để lại khi họ trở về.
Sẽ được lấp đầy bằng cách nào?
Chúng tôi cũng tập trung tiếp tục khớp cung cầu.
Mặt khác thì cũng quá trình đào tạo rồi sử dụng thì động viên và chúng tôi hy vọng.
Và đã có từng có nhiều bác sĩ rồi thì họ cũng tình nguyện ở lại phục vụ lâu dài.
Và cái quyết định như vậy đối với bác sĩ trẻ thì địa phương cũng luôn luôn cũng là chào đón.
Và Bộ Y tế hoàn toàn đồng tình.
Hy vọng rằng cái thách thức đó nó cũng sẽ được giải quyết.
Hy vọng rằng cùng với những nỗ lực của ngành y tế trong việc nâng cao chất lượng y tế tuyến cơ sở.
Người dân ở vùng sâu vùng xa.
Sẽ ngày càng được thụ hưởng những dịch vụ y tế chất lượng hơn.
Được bảo vệ và chăm sóc sức khỏe ngày một tốt hơn.
Tuần lễ thời trang và làm đẹp quốc tế Việt Nam và hội trợ triển lãm thời trang quốc tế Việt Nam.
Vừa khai mạc tại Hà Nội.
Đây là lần đầu tiên một hội trợ chuyên ngành thường niên uy tín hàng đầu tại Việt Nam.
Và tuần lễ thời trang trẻ em quốc tế Việt Nam được kết hợp tổ chức.
Với chủ đề cảm hứng thời trang và nét đẹp thời đại.
Mùa đầu tiên của tuần lễ thời trang và làm đẹp quốc tế Việt Nam và hội.
Triển lãm thời trang quốc tế Việt Nam là cuộc hành trình tìm kiếm những nền tảng giá trị bền vững của ngành thời trang.
Và làm đẹp trên thế giới với những đột phá và sáng tạo.
Đồng thời trở thành sợi dây kết nối giữa doanh nghiệp với công chúng.
Giữa trong nước và quốc tế, tôn vinh, lan tỏa những thông điệp ý nghĩa đến cộng đồng.
Để tạo nên những giá trị cốt lõi cho cuộc sống.
xuyên suốt năm ngày từ ngày mười một đến ngày mười năm tháng mười hai
Sự kiện đặc biệt này có hơn 20 bộ sưu tập đến từ các thương hiệu hàng đầu trong nước và quốc tế.
Cùng hàng trăm mẫu thiết kế với sự tham gia trình diễn của gần 400 người mẫu.
Bên cạnh đó, sự kiện cũng có hơn 150 gian triển lãm đến từ các thương hiệu thời trang.
Và làm đẹp danh tiếng trong nước và quốc tế.
Sự kiện hứa hẹn sẽ thu hút khoảng 20.000 lượt khách tham dự.
Thưa quý vị và các bạn, SEA Games 30 đã chính thức khép lại với lễ bế mạc.
Được tổ chức chiều tối hôm qua 11 tháng 12.
Tại buổi lễ, nước chủ nhà Philippines đã chuyển giao cờ đại hội.
Thể thao Đông Nam Á cho quốc gia đăng cai lần thứ 31 là Việt Nam.
Lễ bế mạc SEA Games thực sự là một bữa tiệc của âm nhạc và ánh sáng.
Sau khi trao các giải thưởng cho vận động viên xuất sắc và phát biểu lễ bế mạc.
Philippines đã chính thức chuyển giao cờ Đại hội Thể thao Đông Nam Á cho Việt Nam.
Nước chủ nhà SEA Games 31.
Nhận cờ là Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Chủ tịch Ủy ban Olympic Việt Nam, ông Nguyễn Ngọc Thiện.
SEA Games 30 được coi là kỳ SEA Games thành công của thể thao Việt Nam.
Khi chúng ta giành vị trí thứ hai trên bảng tổng sắp huy chương.
Với 98 huy chương vàng, chỉ xếp sau nước chủ nhà Philippines và xếp trên Thái Lan.
Trong đó, đoàn Việt Nam giành được nhiều tấm huy chương vàng lịch sử.
Như huy chương vàng bóng đá nam và quần vợt.
Như vậy chúng ta sẽ chờ đón kỳ SEA Games 31 được tổ chức vào năm 2000.
hai mươi một tại Việt Nam. Thưa quý vị, ngay sau khi vô địch SEA Games 30,
Huấn luyện viên Park Hang-seo đã chốt danh sách 28 cầu thủ đội tuyển U23 Việt Nam.
Trong chuyến tập huấn tại Hàn Quốc.
Nhằm chuẩn bị cho vòng chung kết U23 châu Á hai nghìn.
Nhằm chuẩn bị cho vòng chung kết U23 châu Á 2020 tại Thái Lan.
Vị chiến lược gia 60 tuổi đã công bố danh sách 28 cầu thủ U23 Việt Nam.
Tham gia kỳ tập huấn này.
Nòng cốt đội hình U23 Việt Nam sẽ là những cầu thủ vừa giành chức vô địch SEA Games 30.
Đáng chú ý phải nhắc đến sự trở lại của trung vệ Trần Đình Trọng.
Nhiều khả năng cầu thủ sinh năm 1997 sẽ kịp thời bình phục chấn thương.
Để tham dự giải đấu diễn ra ở Thái Lan.
Trong khi đó, Đoàn Văn Hậu sẽ không được góp mặt vì câu lạc bộ Heerenveen.
Không đồng ý nhả quân.
Vòng chung kết U23 châu Á 2020 sẽ diễn ra từ ngày 8 tháng 1 đến ngày 26 tháng 1.
Mục tiêu của U23 Việt Nam là giành quyền vào trận bán kết.
Cùng tấm vé tham dự Olympic Tokyo 2020 tại Nhật Bản.
Trong phần tin quốc tế, công bố nội dung họp thượng đỉnh Nhật Trung Hàn.
Cháy rừng tại Indonesia gây thiệt hại ít nhất 5,2 tỷ đô la Mỹ.
Chính phủ Nhật Bản vừa thông báo sơ bộ một số nội dung chính sẽ được thảo luận.
Tại hội nghị thượng đỉnh Nhật Trung Hàn dự kiến diễn ra vào cuối tháng này.
Tại tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc, trong đó tập trung vào cải thiện quan hệ ba bên.
Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Yoshihide Suga cho biết hội nghị dự kiến diễn ra.
Vào ngày 24 tháng 12 tới là sự kiện đánh dấu 20 năm quan hệ hợp tác giữa ba nước.
Tại hội nghị, các bên sẽ thảo luận về việc hợp tác trong những vấn đề khu vực và thế giới.
Trong đó bao gồm vấn đề Triều Tiên, cũng như mở rộng phối hợp trong nhiều lĩnh vực khác.
Ở cả thời điểm hiện tại và tương lai.
Hội nghị thượng đỉnh Nhật Bản, Hàn Quốc và Trung Quốc được tổ chức thường niên.
Trên cơ sở luân phiên giữa ba nước.
Tuy nhiên, sự kiện này liên tục bị trì hoãn do căng thẳng quan hệ giữa Nhật Bản.
Với hai nước láng giềng liên quan đến vấn đề tranh cãi lịch sử và tranh chấp lãnh thổ. Theo báo cáo của Ngân hàng Thế giới.
Tổng thiệt hại về kinh tế do cháy rừng tại Indonesia gây ra đã lên tới ít nhất 5,2 tỷ đô la Mỹ.
Tương đương với 0,5% tổng sản phẩm quốc nội GDP của nước này.
Dựa trên đánh giá tại 8 tỉnh của Indonesia bị ảnh hưởng cháy rừng từ tháng 6 đến tháng 10 năm nay.
Các nhà phân tích của World Bank ước tính trái đất và khói mù đã gây ra những tác động tiêu cực.
Về mặt kinh tế, gây thiệt hại tài sản trực tiếp là 157 triệu đô la và những tổn thất kinh tế liên quan.
Khoảng 5 tỷ đô la.
Ước tính hơn 900.000 người đã mắc các bệnh về đường hô hấp, 12 sân bay quốc gia phải tạm ngừng hoạt động.
Hàng trăm trường học tại Indonesia, Malaysia và Singapore phải cho học sinh nghỉ học do cháy rừng.
Hơn 942.000 hecta rừng và đất đã bị đốt cháy trong năm nay.
Do 44% số khu vực bị đốt trong năm 2019 là than bùn, khí thải carbon từ các trận cháy rừng tại Indonesia.
Đã gần như gấp đôi lượng khí thải từ các vụ cháy rừng tại rừng nhiệt đới Amazon của Brazil trong năm nay.
Máy bay thương mại chạy hoàn toàn bằng điện đầu tiên trên thế giới đã có chuyến bay thử nghiệm tại thành phố Vancouver của Canada.
Chuyến bay kéo dài chưa đầy 15 phút, nhưng với việc thử nghiệm này, hãng chế tạo MagniX muốn chứng minh rằng.
Việc khai thác thương mại đối với dòng máy bay chạy bằng điện là hoàn toàn khả thi.
Công ty magniX là đơn vị chịu trách nhiệm thiết kế động cơ máy bay trên cơ sở hợp tác với hãng hàng không Harbour Air.
Trong chuyến bay thử nghiệm, người sáng lập của Harbour Air.
Ông Greg McDougall đã điều khiển động cơ điện.
Theo đánh giá, dòng máy bay này không chỉ sử dụng nhiên liệu hiệu quả.
Mà còn giúp tiết kiệm hàng triệu đô la chi phí bảo trì máy bay cũng như giảm khí thải xuống mức không.
Tuy nhiên, Harbour Air sẽ phải đợi ít nhất 2 năm trước khi có thể bắt đầu điện khí hóa phi đội bay.
Gồm hơn 40 chiếc thủy phi cơ của hãng này.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.